Để thực hiện có hiệu quả chương trình OCOP, tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo triển khai đồng bộ các hoạt động tuyên truyền.
Giới thiệu về mục đích, nguyên tắc, ý nghĩa và nội dung của chương trình ô cốp đến các xã, phường, thị trấn trong tỉnh.
Đây chính là cơ sở để các chủ thể sản xuất trực tiếp đăng ký tham gia chương trình OCOP.
Sau khi rà soát, đánh giá hồ sơ, hội đồng đánh giá xếp hạng các sản phẩm ô cốp ở tỉnh Hà Nam.
Đã xác định được 25 sản phẩm có tiềm năng để được công nhận đạt tiêu chuẩn sản phẩm OCOP. Các sản phẩm.
Đạt từ 50 điểm, tương đương với tiêu chuẩn được xếp hạng 3 sao trở lên.
Đến nay, tỉnh Hà Nam có 41 sản phẩm được công nhận OCOP, trong đó có 16 sản phẩm OCOP 4 sao, 25 sản phẩm OCOP 3 sao.
Đây là những sản phẩm có chất lượng tốt, đã qua chế biến, mẫu mã đa dạng, bao bì đẹp mắt, thuộc nhóm hàng thực phẩm và các sản phẩm thủ công.